Tại Đà Nẵng, sau khi liên tiếp phát hiện các ca dương tính COVID-19 trong cộng đồng.
Thành phố Đà Nẵng đã khẩn trương triển khai cách ly y tế các khu dân cư nơi có ca bệnh.
Đồng thời siết chặt các biện pháp bảo đảm giãn cách xã hội.
Sau khi thiết lập vùng cách ly y tế, một số khu vực quận Sơn Trà, quận Liên Chiểu.
Một số khu vực thuộc phường Hòa Thuận Tây, quận Hải Châu, bắt đầu từ ngày 16 tháng 8 năm 2020.
Thành phố cũng đã tiến hành thiết lập vùng cách ly y tế đối với khu vực tổ dân phố 13.
Phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ, khu vực một số kiệt thuộc phường Hòa Phát, quận Cẩm Lệ.
Khu vực kiệt 160 đường Trần Cao Vân thuộc phường Tam Thuận, quận Thanh Khê.
Sở Tư pháp tp Đà Nẵng cũng đã có hướng dẫn về xử lý vi phạm hành chính liên quan đến chỉ thị 16.
căn cứ theo nghị định một trăm bảy mươi sáu hai nghìn mười ba
Tính đến chiều ngày 15 tháng 8, các địa phương đã xử phạt hơn 560 trường hợp với số tiền gần 600 triệu đồng.
Chủ yếu là không đeo khẩu trang, tụ tập đông người, không chấp hành cách ly y tế, ra đường không cần thiết.